Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã đề nghị Trung tâm Y tế huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Cung cấp dịch vụ test nhanh covid mười chín ngay tại nhà ga hành khách T1 từ ngày mười tháng năm.
Bệnh. Dịch vụ thực hiện từ 7 giờ đến 17 giờ mỗi ngày.
Dịch vụ được thực hiện tại khu vực trước quầy từ A28 đến A32, nhà ga hành khách T1.
Từ 7 giờ đến 17 giờ mỗi ngày.
Chi phí cho dịch vụ test nhanh covid mười chín được niêm yết theo công bố của Bộ Y tế.
Cho kết quả sau 30 phút.
Theo quy định của Cục Hàng không Việt Nam, tất cả hành khách trên các chuyến bay đi đến tp hcm.
Và ngược lại, bắt buộc phải có giấy xét nghiệm âm tính với sars cov hai trong thời gian 72 giờ.
Xét nghiệm nhanh hoặc xét nghiệm PCR.
Ghi nhận của cảng hàng không quốc tế Nội Bài, mặc dù triển khai gấp.
Nhưng đã có nhiều hành khách đến lấy mẫu kịp thời có kết quả.
Để đáp ứng điều kiện đi tàu bay trong thời điểm hiện nay.